Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Trước đó vào sáng nay xảy ra vụ cháy nhà cao tầng tại khu vực ngã 7 Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đây là địa điểm kinh doanh tập trung đông người, dân cư đông đúc, nơi có số lượng rất lớn người và phương tiện qua lại.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Thủ tướng Chính phủ hoan nghênh các lực lượng chức năng quần chúng nhân dân, trong đó nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng dập tắt hoàn toàn, không để đám cháy lan rộng.
Đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe của nhân dân, hạn chế tối đa thiệt hại về tài sản.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, đặc biệt là các đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, thực chất các chỉ đạo về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Các điều kiện an toàn cháy nổ cho người dân và các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn.
Tập trung triển khai các phương án đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ tại các địa điểm tập trung đông người, khu vực diễn ra các lễ hội.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Phan Đình Sang, sinh ngày 1 tháng 5 năm 1990.
Trú tại xã Hương Long, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý, sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tham gia các hội nhóm phản động, chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống, lao động tại Lào, do có tư tưởng bất mãn với chế độ, đối tượng đã đăng tải, phát tán, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc lịch sử, phỉ báng.
Chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Phan Đình Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước.
Trong đó có Đường Văn Thái, sinh năm 1982 ở Đông Anh, Hà Nội, đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhiều lần dùng dao súng truy sát một người phụ nữ, đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi.
Trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Chư Quynh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công.
Trước đó tại xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, Thiện đã cầm hai con dao đến nhà chém một người phụ nữ 43 tuổi và em trai của nạn nhân, gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắk và bị công an huyện Chư Quynh ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk và đến nhà một người phụ nữ này dùng súng bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân, tiếp tục đuổi theo truy sát.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Chư Quynh đã cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình của nạn nhân, đồng thời truy bắt đối tượng.
Với hành vi cướp tài sản, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Thành Tới, trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu để điều tra.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3 năm 2024, tại trạm xăng số 18 thuộc ấp Trâm Vàng 3 xã Thanh Phước, công an nhận được tin báo có một nam thanh niên đeo khẩu trang, che kín đầu, điều khiển xe mô tô Honda hiệu Vision đã che biển số đến trạm xăng, dùng dao đe dọa nhân viên cây xăng.
Rồi cướp tiền tẩu thoát. Qua 2 ngày tập trung lực lượng truy xét, lực lượng công an huyện xác định đối tượng gây án là Hồ Thanh Tới, đã tiến hành bắt khẩn cấp. Qua khám xét, công an thu giữ trên 12 triệu đồng, một xe mô tô và con dao gây án.